các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biện pháp vệ sinh, tăng cường tiêm chủng trong nước và đẩy mạnh tài trợ vaccine cho các nước trên thế giới. Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh, Omicron sẽ bắt đầu lan nhanh hơn vào dịp năm mới và có một biện pháp bảo vệ duy nhất, đó là tiêm vaccine. Hãy tiêm đủ vaccine để bảo vệ bạn. Châu Âu cũng đang đối mặt với sức ép của làn sóng mới, với lo ngại các dịp vui chơi lễ cuối năm sẽ khiến các ca mắc mới tăng mạnh.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cảnh báo Omicron có thể trở thành biến thể chủ đạo tại châu Âu vào tháng tới.
Các ca nhiễm mới tăng cao chủ yếu do biến thể Delta, nhưng chúng ta cũng đang thấy một Omicron đang trên đường đua tốc độ, với tốc độ gia tăng những ngày qua rất đáng lo ngại.
Do đó, theo các chuyên gia, đến giữa tháng 1 tới chúng ta có thể chứng kiến Omicron là biến thể chủ đạo mới tại châu Âu.
Các nhà khoa học tin rằng Omicron là biến thể dễ lây lan, mặc dù hầu hết các trường hợp nhiễm biến thể này cho đến nay đều mắc bệnh ở thể nhẹ.
Tuy nhiên, sự gia tăng của các ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron vẫn sẽ gây ra sức ép lớn đối với hệ thống chăm sóc y tế và nguy cơ mắc bệnh của các nhân viên y tế cũng sẽ cao hơn.
Với lo ngại biến thể Omicron, nhiều nước sẵn sàng chấp nhận một mùa Giáng sinh và năm mới ảm đạm để ngăn cơn bão tuyết virus có thể xuất hiện vào tháng 1.
Đức hôm qua.
Ngày 17 tháng 12, thông qua đề xuất của chính phủ cấm đốt pháo hoa trong thời khắc đón giao thừa để tránh nguy cơ tăng thêm gánh nặng cho các bệnh viện.
vốn đã quá tải do bệnh nhân covid mười chín.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của biến thể Omicron, nhiều nước đã áp đặt thêm các biện pháp hạn chế.
Ngay cả những nước không chủ trương siết chặt các biện pháp phòng dịch.
Để chuẩn bị cho các làn sóng COVID-19 mới, các nước cũng nhanh chóng phê duyệt các loại thuốc điều trị COVID-19 mới.
Cơ quan dược phẩm châu Âu trong tuần đã phê duyệt hai loại thuốc điều trị COVID-19 mới.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Tổ chức Y tế Thế giới WHO hôm qua cũng cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine ngừa COVID-19.
Có tên gọi là Covovax do Ấn Độ sản xuất.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, các loại vaccine hiện có vẫn là một trong những công cụ hữu hiệu bảo vệ con người trước nguy cơ mắc biến chứng nặng hoặc tử vong.
Mở rộng nguồn cung vaccine sẽ có thêm nhiều người dân được tiếp cận, đặc biệt là ở những nước có thu nhập thấp.
Phát biểu trên đài CNN, tiến sĩ Fauci cho rằng còn quá sớm để đưa ra kết luận về mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Lần đầu tiên phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11. Một số đột biến ở biến thể mới này của virus gây COVID-19 đang gây quan ngại.
Đặc biệt khi liên quan đến khía cạnh tăng mạnh nguy cơ lây nhiễm.
Và có thể đột phá phản ứng của hệ miễn dịch, theo ông Fauci.
Hiện Mỹ vẫn chưa ghi nhận ca nào liên quan đến biến thể mới.
Ông Fauci cho biết, cộng đồng khoa học nước này đang đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu Omicron.
Biến thể có số lượng đột biến cao nhất từ trước đến nay ở protein gai.
Trong khi cần phải mất tối đa 8 tuần để xây dựng bức tranh toàn cảnh về những nguy cơ tiềm tàng của biến thể Omicron.
Diễn tiến về dịch bệnh tại các nước đang tăng tốc.
Số ca tại Nam Phi đang tăng lên nhanh.
Chóng và Israel, Bỉ cũng đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên.
Tờ The Independent UK dẫn khuyến cáo của Ủy ban châu Âu đề nghị toàn bộ các quốc gia thành viên.
Hãy ngừng hoạt động đi lại với các nước xuất hiện ca nhiễm mới.
Vào hôm 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Đây cũng là lần đầu tiên sau nhiều tháng WHO bổ sung vào danh sách các biến thể COVID-19 theo sau Delta.
Cùng ngày, Mỹ.
Canada và Úc theo chân EU cùng một số nước khác áp đặt lệnh giới hạn đi lại đối với khu vực phía Nam châu Phi.
Theo Reuters vào hôm 27 tháng 11.
Giới chuyên gia nhận định lệnh hạn chế đi lại không ngăn biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Song có thể làm chậm tốc độ lây lan.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia dịch tễ học hàng đầu của Mỹ, ngày 26 tháng 11 thừa nhận.
Không thể ngăn chặn biến chủng Omicron xâm nhập vào nước này.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta.
Chậm lại hay không, Fauci nói. Mỹ áp hạn chế đi lại với 8 quốc gia phía Nam châu Phi nhằm đối phó với chủng Omicron.
Được cho là có nhiều đột biến và khả năng lây lan cao hơn Delta.
Tiến sĩ Fauci nhận định biện pháp này sẽ giúp giới chuyên gia có thêm thời gian đối phó với chủng Omicron.
Các chuyên gia khác cũng cho rằng lệnh hạn chế đi lại không ngăn được Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Thậm chí cảnh báo chủng nCoV mới đã xuất hiện tại nước này.
Tuy nhiên, họ nhận định.
Lệnh hạn chế đi lại giúp giới chức y tế cùng các hãng dược phẩm có thêm thời gian.
Để xác định khả năng chống biến chủng mới của vaccine COVID-19 hiện tại.
Và liệu có phải phát triển sản phẩm mới hay không.
Lệnh hạn chế đi lại sẽ làm chậm tiến trình lây lan của Omicron chứ không ngăn biến chủng này.
Tiến sĩ Ezekiel Emanuel tại Đại học Pennsylvania nói.
Không thể tránh được biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Song chúng ta có thể thay đổi các điều kiện liên quan.
Tiến sĩ Fauci cho biết.
Omicron có khoảng 30 đột biến và khoảng 10 trong số đó liên quan đến khả năng lây truyền và hiệu quả miễn dịch.
Điều này cho thấy chủng mới có thể dễ dàng lây lan hơn.
Và né được các loại vaccine hiện tại ở mức độ nào đó chưa xác định được, Fauci nói.
Fauci cho biết Mỹ ghi nhận một số ca nhiễm đột phá ở những người nhiễm biến chủng của Delta đã khỏi bệnh.
Và những người tiêm đủ liệu trình vaccine.
Ông cho biết các chuyên gia chưa xác định được mức độ bệnh trạng sau khi nhiễm Omicron.
dự báo trụng mới có thể lây lan
Chủng mới có thể lây lan nhanh hơn, song người nhiễm ít có tiến triển nặng.
Các quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết.
Đang làm việc với giới chức các nước khác để tìm hiểu thêm về chủng Omicron này.
Tổng thống Biden nói số ca nhiễm chủng này đang tăng là lý do người Mỹ cần tiêm vaccine COVID-19.
Hoặc mũi tăng cường, quan điểm được Fauci nhắc lại sau đó.
Mỹ từ ngày 29 tháng 11 sẽ cấm người tới từ Nam Phi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini.
Các quan chức cho biết lệnh cấm không áp dụng với công dân Mỹ hoặc thường trú nhân.
Song họ cần có xét nghiệm âm tính với ncov.
Quyết định được Mỹ đưa ra sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên biến chủng B.1.1.
Được phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi là Omicron và xếp vào nhóm đáng lo ngại.
Danh sách này bao gồm các biến chủng nguy hiểm có thể lây lan nhanh chóng.
Gây bệnh nặng, làm giảm hiệu quả vaccine hoặc các phương pháp điều trị.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang theo dõi chặt chẽ sự phát triển biến thể B.1.
Của virus SARS-CoV-2 vừa được phát hiện ở Nam Phi.
Ngày 26 tháng 11, WHO đã đặt lại tên cho biến thể B11529 là Omicron.
Đồng thời tuyên bố đây là biến thể đáng quan ngại nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm biến thể mới.
Nhiều nước đã ban hành lệnh tạm thời ngừng hoạt động vận tải hàng không từ Nam Phi.
Và các nước thuộc khu vực miền Nam châu Phi.
Các nhà khoa học Anh mới đây.
nhiều nước đã cảnh báo về sự xuất hiện của biến thể b một một năm trăm hai mươi chín
Với số lượng đột biến rất cao, lên tới 32 đột biến trong protein gai.
Giới khoa học nhận định nhiều khả năng biến thể này nguy hiểm hơn các biến thể khác.
Của virus SARS-CoV-2 và né tránh hệ miễn dịch.
Chủng mới cũng đã được phát hiện ở Nam Phi, Botswana.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc, Israel và Bỉ.
Không nằm ngoài mối quan ngại toàn cầu về biến thể Omicron.
Và Saudi Arabia đã trở thành những quốc gia mới nhất quyết định.
Hạn chế việc đi lại từ khu vực miền Nam châu Phi.
Động thái này có khả năng giáng một đòn nặng nề vào nỗ lực của thế giới.
Nhằm chấm dứt đại dịch COVID-19.
Tuyên bố của chính quyền Mỹ nhấn mạnh.
Tổng thống Joe Biden đã cam kết thực hiện mọi biện pháp cần thiết.
Để đảm bảo sự an toàn cho người Mỹ và đánh bại đại dịch.
Các hạn chế đi lại sẽ không áp dụng cho công dân Mỹ và người thường trú hợp pháp.
mặc dù họ phải sử dụng các biện pháp
Họ phải xuất trình bằng chứng về kết quả xét nghiệm âm tính.
Trước khi đến quốc gia này.
Tổng thống Biden cũng kêu gọi người Mỹ hãy tiêm phòng hoặc tiêm liều tăng cường.
Quyết định cấm du khách đến từ các quốc gia châu Phi được đưa ra chưa đầy 3 tuần.
Sau khi các du khách quốc tế được chào đón trở lại Mỹ.
Các quan chức Mỹ đang liên hệ chặt chẽ với các quan chức y tế cộng đồng ở Nam Phi.
Để tìm hiểu thêm về biến thể mới này và liệu Omicron có kháng vaccine hay không.
WHO cũng đã cảnh báo rằng các quốc gia không nên vội vàng.
Áp đặt các hạn chế đi lại do biến thể này.
Thay vào đó, khuyến nghị một cách tiếp cận dựa trên cân nhắc rủi ro và bằng chứng khoa học.
Bộ Y tế Nam Phi đã công kích việc châu Âu vội vàng áp đặt lệnh cấm đi lại.
Để làm chậm sự lây lan của một biến thể virus SARS-CoV-2 mới là hà khắc.
Phản khoa học và trái với khuyến cáo của WHO.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi Joe Phaahla cho biết.
Nếu so sánh tỷ lệ lây nhiễm hàng ngày giữa Nam Phi và một số nước châu Âu.
Động thái này thực sự không có vẻ khoa học.
Ông cũng đưa ra cảnh báo rằng những phản ứng như vậy có thể khiến các quốc gia né tránh.
Báo cáo về những trường hợp biến thể virus mới và lập luận rằng.
Mọi người sẽ có thể che giấu những phát hiện bệnh mới vì nó quá rủi ro.
Theo WHO, phải mất vài tuần để tìm hiểu xem liệu các đột biến mới được phát hiện.
Có làm cho virus trở nên độc hại hoặc có khả năng lây truyền mạnh hơn hay không.